Sáng ngày 8 tháng 1 tại khu dân cư trên đường Lê Thị Trung, khu phố Bình Phước A.
Phường Bình Chuẩn, thị xã Thuận An, Bình Dương đã xảy ra một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng.
Và đến chiều cùng ngày, lực lượng phòng cháy chữa cháy mới dập tắt được ngọn lửa.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Khoảng hơn 9 giờ sáng ngày 8 tháng 1, một ngọn lửa bất ngờ bùng phát từ một khu phế liệu.
Của xưởng gia công đế giày dép rồi nhanh chóng lan rộng sang nhiều nhà dân.
Ngọn lửa nhanh chóng cháy lan sang trường mầm non khiến cho hàng chục trẻ hoảng loạn.
Rất may là các giáo viên với sự hỗ trợ của người dân đã kịp đưa các cháu thoát ra ngoài.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đã huy động hơn 5 xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường dập lửa với sự tham gia giúp đỡ tích cực của người dân.
Tuy nhiên phải đến chiều ngọn lửa mới được dập tắt.
Hỏa hoạn đã thiêu dụi nhiều căn nhà và một trường mầm non, nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.